Ngày 4 tháng 7, đoàn tiểu ban văn kiện Đại hội 13 do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Thường trực Tiểu ban làm trưởng đoàn, làm việc với lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Sau khi nghe đại diện lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương báo cáo, đồng chí Phạm Minh Chính ghi nhận và đánh giá cao nỗ lực của lãnh đạo.
Cán bộ, đảng viên của ban và ngành tuyên giáo qua 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Bổ sung phát triển năm 2011, nghị quyết đại hội 12 của Đảng.
Ban và ngành tuyên giáo đã chủ động tích cực trong công tác nắm bắt tình hình tư tưởng chính trị, dư luận xã hội.
Đổi mới công tác tuyên truyền, góp phần tạo sự thống nhất trong Đảng, đồng thuận trong xã hội.
Đồng chí Phạm Minh Chính gợi mở một số vấn đề mà Ban Tuyên giáo Trung ương cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện.
Đoàn công tác ghi nhận và tổng hợp những kiến nghị của ban để báo cáo tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.